các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công tác bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đã làm việc với nhiều cơ sở ở huyện Củ Chi.
Đây là vùng cửa ngõ quan trọng của tp hcm, các vùng xanh ngày càng được mở rộng, các F0 được thu dung, chăm sóc, theo dõi cơ bản chú đáo.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, huyện đã giả soát và tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Đối với trên 22.000 trường hợp có liên quan đến ca nhiễm covid mười chín.
Có hơn 5.740 trường hợp ở 21 trên 21 xã, thị trấn nhiễm covid mười chín.
Toàn huyện chỉ còn 5 trên 21 xã thuộc vùng có nguy cơ, 16 trên 21 xã bình thường mới, trong đó có 12 xã đã đạt vùng xanh.
Phát hiện ra bất cứ ca nhiễm nào, Củ Chi đều tiến hành tư vấn tâm lý, hỗ trợ chăm sóc ngay.
Các khu phong tỏa đều được bố trí lực lượng chốt trực 24 trên 24, thực hiện tuyên truyền người dân thực hiện triệt để.
Người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình, tuyệt đối không được tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
Thực hiện việc giám sát qua cấp phát lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm và thông qua hệ thống camera tại các khu vực phong tỏa, khu nhà trọ.
Để chăm lo được tốt nhất cho F, Củ Chi động viên người nhiễm SARS-CoV-2 đến cơ sở thu dung.
Tập trung nằm rải rác tại nhiều xã trên địa bàn huyện.
Thế nên chỉ có hơn 10 F cách ly tại nhà và đều đã được phát túi thuốc.
F vô các cơ sở thu dung được y bác sĩ, tình nguyện viên chăm lo hàng ngày.
Tuy nhiên, Củ Chi vẫn đề nghị cấp trên bố trí 10 đội y tế lưu động đã tiếp nhận và đưa về các xã 8 đội để vừa chăm sóc các bệnh thông thường, vừa hỗ trợ các bệnh nhân COVID-19.
Bà Phạm Thị Thanh Hiền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Củ Chi chia sẻ.
Một khó khăn theo bà Hiền là có xe tải mang mã QR được chở hàng hóa, lợi dụng chở thêm người dương tính với SARS-CoV-2.
Có taxi được cấp luồng xanh cũng chở người mắc covid mười chín.
Khi kiểm tra bất ngờ ở chốt thì thả người xuống rồi quay đi.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đề nghị Củ Chi cố giữ vững vùng xanh, chú ý đảm bảo tốt đời sống người nhiễm COVID-19.
Tăng cường dinh dưỡng, động viên thường xuyên để họ an tâm vượt qua dịch bệnh, hạn chế tối đa việc chuyển biến xấu.
Đối với các lái xe từ tỉnh khác lưu thông thẳng qua địa bàn thì phân luồng chặt chẽ.
Nếu dừng đỗ thì nên có biện pháp test nhanh với covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế tuyến xã, trạm y tế lưu động.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đều ân cần động viên các nhân viên y tế hãy đồng lòng vượt qua mọi gian khó.
Giúp bệnh nhân bằng tất cả trách nhiệm và lòng yêu thương của người thầy thuốc.
Các chiến sĩ quân đội tích cực kết hợp chặt chẽ với y tế cơ sở.
Tại Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 Củ Chi số 1, trực thuộc Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi.
Đến hết ngày 31 tháng 8, tiếp nhận gần 40 ca F vào điều trị.
Tại đây đã bố trí phòng ốc thoáng mát, có bồn oxy lớn.
Cùng các thiết bị cần thiết trong chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân.
Ở trạm y tế xã Tân An Hội đã phối hợp chặt chẽ với đội quân y đến hỗ trợ.
Tại đây, tuy không theo dõi, chăm sóc F tại nhà.
Nhưng khi test nhanh các trường hợp đến khám bệnh thông thường mà ghi nhận ai dương tính với SARS-CoV-2.
Thì vẫn lo chú đáo, cấp phát thuốc đầy đủ trong lúc chờ đưa đến cơ sở thu dung tập trung.
Từ các vùng xanh, các khu điều trị tốt.
Bệnh nhân COVID-19 nhẹ, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng lưu ý.
Cuộc chiến với dịch bệnh, chăm lo sức khỏe cho người dân còn dài.
Nên ai cũng phải giữ vững ý chí, không chủ quan, lơ là.
Đối với một số trạm y tế lưu động đang quản lý nhiều F tại Nhà Bè, quận 4.
Thứ trưởng Sơn yêu cầu các lực lượng y tế từ cơ sở.
Các trạm y tế lưu động phải luôn kết nối chặt chẽ với f.
Bất cứ dấu hiệu chuyển biến nào của ca bệnh là nắm bắt được ngay.
Cùng với đó, phải chú ý củng cố tinh thần cho người bệnh.